Văn phòng Chính phủ vừa có văn bản truyền đạt chỉ đạo của Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Về kiểm soát hoạt động chuyến bay thương mại từ tp hcm và các tỉnh thành phố khác.
Trong tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Theo đó, Thủ tướng yêu cầu Bộ trưởng Giao thông Vận tải căn cứ quy định hiện hành.
Bám sát chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Để kịp thời chỉ đạo việc tổ chức vận hành hành khách phù hợp với tình hình diễn biến của dịch bệnh.
Trong đó lưu ý ưu tiên phục vụ công tác công vụ, nhiệm vụ phòng chống dịch bệnh.
Hạn chế tối đa số lượng chuyến bay đến sân bay Nội Bài Hà Nội.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Nhất là các địa phương đang thực hiện các biện pháp giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16.
Tăng cường quản lý di biến động của nhân dân tại các địa phương.
Hạn chế tối đa việc người dân di chuyển ra khỏi địa phương nơi cư trú.
Trường hợp cần thiết phải di chuyển thì địa phương phải có người di chuyển.
Thông báo ngay cho địa phương nơi đến để kịp thời đón và tiếp nhận ngay tại sân bay.
Bến tàu, nhà ga, bến xe và thực hiện xét nghiệm cách ly theo quy định.